Đến hẹn lại lên, vào đầu mùa nước lũ hàng năm, nhiều nơi ở đồng bằng sông Cửu Long, nhất là các làng nghề làm ngư cụ mưu sinh mùa lũ như nghề đóng xuồng, làm lưới, móc câu lại rộn ràng.
Đây là một trong những hình ảnh quen thuộc của bà con xóm lưới ở hai xã Vĩnh Thạnh, xã Long Hưng B thuộc huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Nhờ cái nghề này mà khoảng vài trăm lao động ở địa phương có công ăn việc làm ổn định quanh năm.
Là người có hơn 40 năm trong nghề đóng ghe xuồng, ông Nguyễn Hữu Nghĩa cho biết tuy số lượng cơ sở đóng xuồng có giảm so với trước, nhưng nhu cầu sử dụng ghe xuồng bằng gỗ của nhiều bà con vẫn còn.
Nhờ vậy gia đình ông cùng nhiều hộ dân ở nơi đây sản xuất đều đặn vào mỗi mùa lũ.
Riêng từ tháng 5 đến tháng 9 âm lịch, không khí làm việc tại đây càng khẩn trương hơn. Thì thường thường thì tháng ăn Tết rồi thì tháng 3 đốn cây, đốn về xong rồi.
Cưa phơi đó, ve đâu đó khô ráo đàng hoàng hết trơn rồi tháng 4 bắt đầu mình đóng.
Tháng 5, tháng 6, tháng 7 là mình bán đó, đó là khách hàng người ta đang xài mùa nước là nó xài tháng 6, tháng 7 là đắt nhất.
Lao động thì làm tại gia đình thì khoảng 20 người, nhưng cái lãnh về nhà khoảng tầm khoảng trên dưới 30 người nữa.
Nhưng mà tháng Giêng, tháng 2 á, là giấc đó cũng vẫn làm để mình dự trữ lại khi đến mùa lũ về mình có hàng bán.
Bán từ tháng 6 âm lịch.
Đến tháng 9 âm lịch là bán đắt nhất, và cái thị trường thì bán về mấy cái tỉnh vùng Đồng Tháp Mười mình nè.
Chẳng hạn như qua bên Long An, bên Tháp Mười, rồi bán qua vùng ven bên An Giang cũng có.
Rồi xuống Hậu Giang, Cần Thơ cũng có, Vĩnh Long, Tiền Giang tôi cũng có bán nữa.
Nhưng bỏ tay mấy cái tiệm ở chợ.
Các cơ sở làm cần câu ở xã Bình Thành của huyện Lấp Vò cũng đã vào mùa làm ăn.
Nghề làm cần câu hoạt động quanh năm, nhộn nhịp nhất là vào cuối tháng 3 âm lịch.
Đây là thời gian có nhiều đơn đặt hàng.
Trung bình mỗi cơ sở sản xuất từ 700 đến 1.000 cây cần câu mỗi ngày.
Giá cả giao động từ 6 đến 8 đồng một cây.
Việc làm cần câu cũng mang lại nhiều thu nhập cho nhiều người dân ở địa phương.
Thì cũng ổn định lắm.
Giờ mình làm buôn bán không được thì cũng làm.
Ngày cũng kiếm 200, 200 ngoài, 200, 200 ngoài không có.
Vô không định.
Có thể nói tuy nghề làm ngư cụ phục vụ mùa lũ chưa mang lại giá trị kinh tế cao.
Nhưng ở đâu đó, những bàn tay, khối óc.
Vẫn đang miệt mài, sáng tạo, không chỉ để mưu sinh mà còn để lưu giữ lại nhiều ngành nghề truyền thống.
Vốn đã gắn liền với sông nước của quê hương đồng bằng sông Cửu Long.